Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam.
Sau đó vận chuyển qua nước thứ ba để tiêu thụ, vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 10 bánh heroin cùng một số tang vật có liên quan. Sau khi chuyên án được xác lập, lực lượng trinh sát đã bám sát, theo dõi mọi di biến động của các đối tượng trong đường dây.
Đến khoảng 12 h 15 phút ngày 22 tháng 5, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phàng Xeo Số, trú tại huyện Bảo Thắng.
Khi Số đang đeo một chiếc ba lô trên người, bên trong có chứa 10 bánh heroin, đang di chuyển bằng xe mô tô trên địa bàn xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Tại cơ quan điều tra, Số khai nhận ngày 18 tháng 5 đã nhận 10 bánh heroin trên của một người từ Điện Biên mang sang để bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp mang đi tiêu thụ thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Tiếp tục điều tra, ngày 1 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố vụ án đối với đối tượng Nguyễn Toàn Thắng.
Sinh năm 1979, trú tại thị xã Sapa về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 3,5 gam heroin, 1.500 viên ma túy tổng hợp.
Đây là đối tượng chính trong chuyên án 10 bánh ma túy đã được công an tỉnh Lào Cai triệt phá vào nhiều ngày trước đó.
Thông tin từ Công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã bắt được nhóm 4 đối tượng có hành vi chặn đường, đập phá xe khách giường nằm.
Bốn đối tượng gồm Y Phương Nie 21 tuổi, Y Khôi Nie 20 tuổi, Y Ni Nie 24 tuổi và Y Kun Mlo 24 tuổi cùng trú tại xã Cư Né, huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Bốn đối tượng khai nhận vào khoảng 1 giờ sáng ngày 1 tháng 6, sau khi cùng nhau ăn nhậu xong, Y Khôi rủ ba đối tượng còn lại ra đường Hồ.
Chí Minh chặn xe khách để đập phá. Tại km 1715+300 đường Hồ Chí Minh thuộc Buôn Rao, xã Cư Né, huyện Krông Búc, bốn đối tượng chặn một xe ô tô tải và hai xe ô tô khách giường nằm.
Tuy nhiên, xe ô tô tải và ô tô khách giường nằm này không dừng lại nên cả nhóm không đập phá được.
Đến khoảng 2 giờ 10 phút, khi thấy xe ô tô khách giường nằm Ngọc Thông biển kiểm soát 57B 00838 đang di chuyển, bốn đối tượng đi ra giữa đường dàn hàng ngang.
Dùng dao và gậy để chặn lại. Sau đó các đối tượng đập phá kính và đèn ở nhiều vị trí trên xe, khiến chiếc xe bị hư hỏng nặng và hành khách hoảng loạn.
Hiện 4 đối tượng đã bị tạm giữ hình sự để xử lý theo quy định của pháp luật.
Năng bắt giữ. Nguyên nhân được chỉ ra là do nghỉ hè, nhà trường thì hết trách nhiệm, nhiều gia đình lại buông lỏng quản lý con em.
Cơ quan chức năng nhận định tình hình thanh thiếu niên vi phạm pháp luật đang có diễn biến phức tạp và ngày càng trẻ hóa. Và đây là một cái điều.

Mỗi năm, cả nước ghi nhận hàng nghìn vụ việc vi phạm pháp luật do thanh thiếu niên gây ra.
Vì vậy, việc quản lý học sinh, quản lý con em mình cần được gia đình, nhà trường phối hợp chặt chẽ, không chỉ trong thời gian học mà cả trong những ngày nghỉ hè.
Thậm chí cần phối hợp với chính quyền địa phương, đoàn thanh niên tạo ra môi trường lành mạnh để các em có những ngày hè thật ý nghĩa, tránh xa những tiêu cực.
Trưa nay, Công an tỉnh Khánh Hòa đã huy động hàng chục tổ cảnh sát, trinh sát hình sự và chó nghiệp vụ vào cuộc truy bắt Phan Danh.
Hưng, sinh năm 1986, trú tại xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa, nghi phạm đâm vợ và hai người khác tử vong vào sáng cùng ngày.
Thông tin ban đầu, vụ trọng án xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng nay ngày 2 tháng 6.
Do mâu thuẫn gia đình dẫn đến cãi vã, xô xát lẫn nhau, Phan Danh Hưng đã cầm dao đâm vợ của mình khiến nạn nhân gục ngã tại nhà.
Nghe tiếng kêu la, hai người phụ nữ hàng xóm chạy đến can ngăn nhưng cũng bị Hưng đâm nhiều nhát.
Do bị thương nặng nên cả ba nạn nhân đều tử vong.
Sau khi gây án, Hưng đã rời khỏi hiện trường.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã điều động nhiều đơn vị phối hợp đưa chó nghiệp vụ vào truy bắt nghi phạm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình hôm nay cho biết các lực lượng của Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp đấu tranh thành công chuyên án về đánh bạc.
Dưới hình thức game online và cá độ bóng đá qua mạng internet.
Sau một thời gian tập trung xác minh, các lực lượng.
Tham gia chia thành 4 tổ công tác triệu tập đấu tranh với các đối tượng tại địa bàn tỉnh Quảng Bình, Bình Dương và Bình Phước.
Ban chuyên án đã thu giữ 62 điện thoại di động các loại được sử dụng để đánh bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, các điện thoại di động chứa tài khoản game xác định có khoảng 400 triệu điểm game.
Tương đương với số tiền là 400 triệu đồng, 200 triệu đồng giao dịch trong tài khoản cá độ bóng đá.
Quá trình đấu tranh, ban chuyên án xác định đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô liên tỉnh.
Xuyên quốc gia và số lượng tiền rất lớn, chỉ tính riêng từ cuối năm 2022 cho đến tháng 2 năm 2023 là hơn 200 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiến hành khởi tố hai vụ án đánh bạc với 9 bị can.
Ba đối tượng trong đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đường dây này do Thái Thanh Minh, sinh năm 1963, trú tại xã Hưng Lộc, thành phố Vinh cầm đầu.
Ba đối tượng cùng trú tại thành phố Vinh gồm Thái Thanh Minh sinh năm 1963, trú tại xã Hưng Lộc, Hồ Văn Hòa sinh năm 1970 và Nguyễn Hồng Lĩnh sinh năm 1970.
Cả ba đối tượng này đã có nhiều tiền án.
Cơ quan công an xác định để phục vụ cho việc làm giả các loại con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Minh đã mua máy tính, máy in màu. Sau.
Đó tải các loại giấy tờ bằng con dấu của cơ quan tổ chức và sử dụng phần mềm thiết kế đồ họa để chỉnh sửa.
In màu theo đúng yêu cầu của người có nhu cầu đặt làm giả.
Để tránh bị phát hiện, Minh không trực tiếp nhận làm giả con dấu tài liệu từ người có nhu cầu.
Mà đều qua khâu trung gian là các chân rết là Hòa và Lĩnh.
Tất cả liên lạc, giao dịch với Minh đều thực hiện qua mạng xã hội Zalo, Facebook đã ẩn danh thông tin người liên lạc.
Hiện các đối tượng đã bị tạm giữ hình sự để điều tra.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Lựu.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại 25 Lê Thánh Tông, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên trước mắt trái.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Ngọc Xuân.
Sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Bình An, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Và đối tượng Vũ Trọng Đài, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Hà, thị trấn Đắc Mâm, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi ngay đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.